Đã tổ chức 3 đoàn kiểm tra công tác đón học sinh trở lại từ ngày 14 tháng 2. Theo đó, về công tác bán trú, các trường đều đã chuẩn bị sẵn sàng bếp ăn, phòng ăn.
Tuy vậy, một số trường học có những khó khăn về lực lượng bảo mẫu nên huyện chỉ đạo các trường cố gắng sắp xếp, linh động, làm sao tạo điều kiện thuận lợi nhất cho phụ huynh học sinh.